Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng nhằm thông tin về kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã thông qua 7 luật, 13 nghị quyết, cho ý kiến về 4 dự án luật, giám sát việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề, chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13, chất vấn và trả lời chất vấn.